Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã tổ chức hội nghị trao giấy chứng nhận đăng ký đầu tư dự án đầu tư xây dựng.
Và kinh doanh hạ tầng khu công nghiệp Thanh Liêm giai đoạn 2 cho công ty cổ phần bất động sản Capella.
Và dự án nhà máy Teijin Carbon cho tập đoàn Teijin Nhật Bản.
Dự án đầu tư xây dựng và kinh doanh hạ tầng khu công nghiệp Thanh Liêm giai đoạn 2 có diện tích 143 hectare.
Với tổng mức đầu tư gần 950 tỷ đồng.
Dự án xây dựng nhà máy Teijin Carbon Việt Nam có tổng mức đầu tư 12 triệu đô la Mỹ trên diện tích 15.300 m hai.
Sẽ sản xuất sản phẩm sợi carbon sử dụng trong ngành công nghiệp hàng không vũ trụ, công nghiệp ô tô.
Kỹ thuật nhựa, y tế, thể thao, đáp ứng nhu cầu thị trường trong và ngoài nước.
Tỉnh Hà Nam yêu cầu ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh, các sở, ngành, địa phương có liên quan.
Hỗ trợ tối đa về chính sách và thủ tục để các dự án được triển khai đúng tiến độ.
Tính đến đầu tháng 5 năm 2019, tỉnh đã cấp mới cho 40 dự án đầu tư.
Trong đó 16 dự án đầu tư nước ngoài FDI và 29 dự án trong nước.